Nhân chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Shinzo Abe, tối qua ngày 16 tháng 1 đã diễn ra tọa đàm giữa lãnh đạo các doanh nghiệp Nhật Bản và địa phương Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã đến dự và phát biểu tại buổi tọa đàm.
Tham dự cuộc tọa đàm có 26 lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu của Nhật Bản, tháp tùng Thủ tướng Shinzo Abe trong chuyến thăm Việt Nam lần này.
Về phía Việt Nam, đại diện lãnh đạo của 36 tỉnh tiêu biểu được lựa chọn dựa trên tiêu chí ưu tiên về tiềm năng thu hút đầu tư từ Nhật Bản.
Tại cuộc tọa đàm, các tập đoàn Nhật Bản và các địa phương Việt Nam đã giới thiệu, trao đổi và kết nối kinh doanh.
Đặc biệt trong ba nhóm lĩnh vực có nhiều tiềm năng hợp tác là công nghiệp chế tạo, nông nghiệp và chế biến thực phẩm, thương mại và du lịch.
Lãnh đạo các tỉnh, thành của Việt Nam tham dự tọa đàm đã nêu bật những lợi thế về tài nguyên, vị trí địa lý của tỉnh mình.
Đồng thời nêu những ví dụ điển hình là chính các doanh nghiệp Nhật Bản đang làm ăn tại địa phương để chứng minh việc tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Về phía Nhật Bản, Nhật Bản đánh giá các địa phương Việt Nam đang tiến triển rất tốt, đem lại nhiều giá trị gia tăng.
Song cần phải có sự quy hoạch phân công để mỗi tỉnh có nét nổi bật, hoàn thiện hệ thống giao thông vận tải.
Và đảm bảo nguồn cung cấp nhiên liệu, nguyên vật liệu có giá trị gia tăng cao để có thể nâng cao tính cạnh tranh.